Nhằm nâng cao chất lượng chăm sóc khách hàng, thời gian qua Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã áp dụng trí tuệ nhân tạo chatbot chăm sóc khách hàng.
Và liên tục cập nhật các tính năng để đáp ứng yêu cầu và mang lại chất lượng dịch vụ tốt nhất đến khách hàng sử dụng điện trên địa bàn thủ đô.
Cùng với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, EVN Hà Nội đã phát triển các nền tảng hỗ trợ công nghệ chatbot và trí tuệ nhân tạo trên Internet, mạng xã hội.
Chatbot EVN Hà Nội được tích hợp trên Facebook thông qua kênh fanpage EVN Hà Nội và website cskh.evnhanoi.com.vn.
Đây là công cụ hỗ trợ khách hàng qua kênh chat, người dùng có thể thực hiện các dịch vụ liên quan đến cấp điện mới, hợp đồng, yêu cầu hệ thống đo đếm, đăng ký thanh toán tiền điện hay tra cứu thông tin.
Tôi thấy rằng là cái dịch vụ chatbot này là rất là tiện ích, vì là cơ bản là chúng tôi cũng không phải mất nhiều thời gian cho cái việc mà phải.
Hỏi tổng đài rồi lại phải dành thời gian cái giờ hành chính.
Và tôi có thể sử dụng thao tác điện thoại để mình biết được các cái thông tin cũng như là thanh toán chi phí mọi lúc mọi nơi.
Sáng nay thì mình cũng có trong cái khoảng thời gian trước giờ làm thì mình cũng có thực hiện đăng ký cấp mới trên phần mềm của điện lực.
Và xong rồi cũng ngay trong buổi sáng thì nhân viên điện lực cũng đã gọi để xác minh lại với mình.
So với trước đây, cái thời gian mình đăng ký cho địa chỉ cũ thì mình thấy là nó tiết kiệm hơn rất là nhiều.
Địa chỉ cũ mình đã phải mất đến 2 ngày.
Bởi vì là cái ngày đầu tiên mình đến thì phải tìm hiểu về giấy tờ, ngày thứ hai quay lại để nộp tất cả các hồ sơ cần thiết.
Chatbot được tích hợp trí tuệ nhân tạo và được đào tạo quy trình nghiệp vụ điện.
Để có thể hỗ trợ hầu hết các yêu cầu của khách hàng sử dụng điện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với việc nâng cấp của hệ thống chatbot theo từng thời kỳ, hiện hệ thống dữ liệu cung cấp 8 nhóm dịch vụ.
Bao gồm dịch vụ cấp điện mới, hợp đồng mua bán điện, yêu cầu về hệ thống đo đếm, đăng ký thanh toán tiền điện.
Tra cứu thông tin, báo mất điện, tiếp nhận đăng ký dịch vụ của khách hàng.
Các dịch vụ khác thuộc lĩnh vực chăm sóc khách hàng ngành điện.
Chatbot cũng đã minh bạch trong cái việc mà chăm sóc khách hàng dùng điện, tư vấn cho khách hàng các cái quy định của nhà nước.
Tư vấn cho khách hàng các thủ tục, dịch vụ, thời gian thực hiện dịch vụ cũng như chi phí các dịch vụ điện của Hà Nội.
Và dự kiến trong thời gian tới thì EVN Hà Nội sẽ tiếp tục là bổ sung thêm các.
Cái tư vấn sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả và sẽ nâng cấp hệ thống tiếp tục và để có thể tiếp nhận các cái dịch vụ điện trực tuyến trên hệ thống chatbot.
Áp dụng trí tuệ nhân tạo trong các ngành dịch vụ là xu hướng được đón nhận và phát triển mạnh trên toàn cầu.
Với việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo trong chăm sóc khách hàng sẽ giúp EVN Hà Nội tăng năng suất lao động, giảm chi phí, nhân lực của con người thực hiện những công việc đòi hỏi có độ chính xác gần như tuyệt đối và ít rủi ro.
Đồng thời hiện đại hóa phương thức tương tác giữa ngành điện và khách hàng.